Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 4 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Thảo, Nguyễn Thái Sơn cùng chú tại tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Trọng Công, chú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh và Lưu Vĩnh Phát, chú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó, do mâu thuẫn với Lê Phương Huy, chú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La trong việc thu mua nông sản, ngày 19 tháng 8, Thảo và Phát đã thuê Sơn và Công lên huyện Mai Sơn để chém anh Huy nhằm gây sức ép và dằn mặt nạn nhân.
Được biết, Nguyễn Thái Sơn đã có một tiền án về tội cướp tài sản, Nguyễn Trọng Công có một tiền án về tội giết người, cả hai vừa ra tù vào quý 2 năm 2019. Sau khi đã xác định nhà bị hại là anh Huy thì Công và Sơn đi taxi đến tận nhà.
Anh Huy. Sau tiếp theo là Sơn đã dùng dao chém ba nhát liên tiếp vào người Huy gây thương tích, sau đó là các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát, bỏ trốn về Hà Nội.
Và Sơn đã khi đi qua cầu Nhật Tân thì Sơn đã ném con dao gây án xuống bờ sông để nhằm mục đích phi tang hung khí.
Hành vi của đối tượng Sơn và Công mà chém anh Huy thương tích là thủ đoạn đối tượng này rất manh động, liều lĩnh.
Và thực hiện hành vi phạm tội ban ngày và đến tận nhà của bị hại để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại.
Chỉ sau 24 giờ đồng hồ, Công an huyện Mai Sơn đã phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La, Bắc Ninh và Bắc Giang.
Nhanh chóng xác minh làm rõ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan điều tra thì sẽ tiến hành điều tra xác minh và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan đến vụ án, tham mưu.
Cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương trong cái việc tuyên truyền vận động bà con chấp hành thực hiện nghiêm các cái quy định của pháp luật.
Mà cụ thể là trong việc mà kinh doanh buôn bán các mặt hàng nông sản trên địa bàn.
Không được để phát sinh, nảy sinh các cái vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Theo cơ quan công an.
các vụ án xuất phát từ những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự
Tranh chấp trong làm ăn kinh doanh cũng xảy ra khá nhiều.
Nguyên nhân là do những mâu thuẫn về việc ăn chia tranh chấp tiền bạc.
Nếu các vụ việc này không sớm được phát hiện, xử lý sẽ là nguy cơ của những vụ thanh toán nhau giữa các băng nhóm.
Do đó người dân cần tự nêu cao ý thức, không dùng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn, tránh vướng vào vòng lao lý.
Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Khi lực lượng công an ập vào sân nhà Võ Văn.
Thắng sinh năm 1981, chú ấp Hữu Nhơn, xã Hữu Định, huyện Châu Thành. Các đối tượng đánh bạc bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt được 10 đối tượng có liên quan.
Đồng thời tạm giữ tại khu vực đánh bạc và trên người các đối tượng gần 40 triệu đồng.
Hai con gà, 5 xe mô tô, một xe ô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Lộc và Linh cho biết đã trộm được hai cây mai, nhưng do cây quá lớn nên hai đối tượng đã giấu một cây tại khu vực vườn hoang, xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh.
Sau khi thỏa thuận được giá, Nhân đồng ý mua hai cây với giá 8 triệu đồng và đưa trước cho Lộc 1 triệu đồng.
Khi Lộc đưa Nhân đến chỗ giấu cây mai còn lại để trở về thì bị người dân phát hiện và trình báo cơ quan công an.
Theo kết luận định giá tài sản thì hai cây mai vàng trên có trị giá khoảng 38 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nhân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Bắt giữ nhiều vụ việc liên quan. Sau đây là ghi nhận trên địa bàn huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc, nơi lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ hai vụ mua bán linh kiện vũ khí qua mạng.
Phạm Văn Hùng, sinh năm 1987, ở xã Hợp Thịnh, huyện Tam Dương, vừa bị công an huyện Tam Dương phát hiện bắt giữ khi nhận hai bưu phẩm là các linh kiện, chi tiết chế tạo súng.
Đối tượng khai nhận mua các linh kiện này để lắp ráp thành súng tự chế.
Việc đặt mua các linh kiện này khá dễ dàng qua mạng internet.
Tôi cũng tìm hiểu qua trên các trang mạng, trên YouTube. Thì tôi vào, tôi đánh cái từ khóa PCB khung cảnh giá rẻ.
Thì tôi mua thấy số điện thoại tôi đặt hàng.
Thoảng tôi điện cho người ta cho địa chỉ.
Người ta gửi về bưu điện thì bưu điện thu hộ tiền.
Còn đây là Hoàng Trần Toản, sinh năm 1981, cũng trú tại huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Toản bị bắt giữ khi đang nhận bưu phẩm là các linh kiện chi tiết chế tạo súng.
Qua đấu tranh khai thác, Toản khai nhận.
Còn cất giữ một số linh kiện chi tiết chế tạo súng tại nhà riêng.
Công an huyện Tam Dương đã khám xét thu giữ toàn bộ vật chứng liên quan.
Tôi xem trên mạng thì tôi thấy giao bán linh kiện của súng, tôi về để bắn chim.
Sau quá trình mấy hôm tôi xem ấy thì tôi cũng thấy là đam mê và thích thích.
Tôi cũng có hỏi mua của cái người quay video trên mạng ấy.
Vài câu hỏi thì người ta bảo có.
Tôi bảo là tôi muốn mua một khẩu thì người ta đồng ý, gửi qua bưu điện.
Thực tế cho thấy, việc lợi dụng dịch vụ chuyển phát để mua bán linh kiện vũ khí qua mạng internet là rất nguy hiểm.
Bởi đã có không ít vụ án cố ý gây thương tích, giết người trong thời gian vừa qua liên quan đến vũ khí tự chế.
Trước tình hình này, Ban giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện, thành phố tăng cường công tác nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán, sử dụng vũ khí quân dụng, súng tự chế trái phép.
Công an tỉnh đã có các nhiều văn bản chỉ đạo các phòng nghiệp vụ trong công tác quản lý và xử lý các trường hợp như vậy.
Như trường hợp lắp ráp vũ khí này.
Đặc biệt là đối với cái loại này cũng là có độ sát thương cao, nó tương tự vũ khí quân dụng.
Cho nên tại cái Bộ luật Hình sự 2015 được sửa đổi 2017.
Tại cái điều 305.
Về cái tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép.
Chiếm đoạt súng săn, vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ.
Và các loại vũ khí khác có tính năng tác dụng tương tự.
Thì sẽ bị xử lý về hình sự, có thể phạt tù đến 5 năm.
Và phạt hành chính thì có thể đến 10 triệu đồng trở lên.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không thực hiện các giao dịch mua bán các linh kiện.
Súng tự chế trên mạng internet, tự giác giao nộp các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Tố giác các hành vi mua bán, chế tạo, sử dụng súng trái phép để góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Từng có 4 tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Thế nhưng Phạm Thanh Hùng sinh năm 1986 không có nơi cư trú nhất định.
Vẫn chưa chịu hoàn lương.
Mới đây, đối tượng lại tiếp tục lừa đảo người quen đang nằm bệnh viện.
Để chiếm đoạt tài sản, bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận do mới ra tù.
Nghiện ma túy lại không có tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định tiếp tục tìm người quen để lừa đảo.
Theo đó, vào chiều ngày 27 tháng 2, biết chị Huỳnh Thị Đèo đang nằm điều trị.
Tại bệnh viện đa khoa huyện Kiên Lương, sắp xuất viện.
Nên đối tượng đến gặp chị Đèo, ngỏ ý chở chị này về nhà.
Thấy người quen biết lâu ngày gặp lại có lòng tốt nên chị Đào đã đồng ý.
Sau đó Hùng lấy lý do không có xe và đề nghị chị Đèo gọi điện thoại cho chồng.
Giao xe máy để đối tượng ghé về nhà rồi đến bệnh viện đón chị Đèo về.
Tin tưởng nên chồng chị Đèo đã giao xe cho Hùng.
Tuy nhiên khi lấy được xe thì Hùng đã bỏ trốn và bán lấy chiếc xe máy với giá 950.000 đồng.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2019, biết không thể trốn thoát.
Nên Hùng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Huy.
Trú tại thôn Phú Ân Nam 3, xã Diên An, huyện Diên Khánh.
Vừa bị quần chúng nhân dân phát hiện bắt quả tang về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Huy đón xe ôm từ Nha Trang đi dọc theo đường tỉnh lộ 8.
Để tìm sơ hở trộm cắp tài sản.
Khi đi đến đoạn đường bê tông sát ruộng lúa hóc Củ Chi thuộc thôn Hạ, xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Thì phát hiện chiếc xe máy của anh Nguyễn Tiến Thi đang dựng bên lề đường và không có người trông coi.
Nên Huy tiến tới dùng đoạn phá khóa rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Lúc này anh Thi đang làm ruộng gần đó phát hiện chi hô rồi đuổi theo cùng người dân bắt giữ Huy.
Và tăng vật giao cho cơ quan công an.
Được biết Nguyễn Văn Huy đã có 4 tiền án, trong đó có 2 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Xuân Tứ, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng Trần Đình Hưng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại đội 10 Hoàng Nghĩa, xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Và đối tượng Đặng Hữu Vương sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Viêm Trung, xã Điện Ngọc, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá.
Nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.